Theo Ngân hàng Nhà nước, trong năm 2017, quá trình tái cơ cấu sẽ được ngành chỉ đạo thực hiện quyết liệt.
Đặc biệt là nhóm đối tượng sẽ được tập trung thực hiện cải cách và tái cơ cấu là nhóm các ngân hàng không đồng.
Theo đại diện cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng phụ trách Ngân hàng Nhà nước Việt Nam năm 2000.
Quá trình tái cơ cấu các tổ chức tín dụng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng.
Liên quan đến đề án cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu giai đoạn hai nghìn mười.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đang hoàn thiện đề án theo chỉ đạo của Thường trực Chính phủ để báo cáo Bộ Chính trị.
Trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước sẽ xây dựng kế hoạch cũng như tập trung nguồn lực để triển khai quyết liệt.
Toàn diện các giải pháp tại đề án.
Đối tượng cơ cấu lại trong thời gian tới bao gồm tất cả các tổ chức tín dụng.
Trong đó có cả các ngân hàng thương mại mua bắt buộc, ngân hàng không đồng.
Về nguyên tắc là đảm bảo ổn định hệ thống và bảo vệ quyền lợi người gửi tiền.
Theo đó, các tổ chức tín dụng phải xây dựng, trình cấp có thẩm quyền phê duyệt và triển khai thực hiện phương án cơ cấu lại.
Một trong những nguyên tắc cốt lõi của Ngân hàng Nhà nước trong quá trình cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng là đảm bảo quyền lợi của người gửi tiền.